Ô tô cứu thương di chuyển qua ngã tư thì bị xe ben lao tới húc trúng, khiến nhiều người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông này.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa ngày 10 tháng 11 tại giao lộ Phạm Văn Cội, Bùi Thị Diệt, qua đoạn xã Phạm Văn Cội.
Toàn bộ sự việc được camera an ninh lắp đặt tại giao lộ ghi lại.
Cụ thể, ô tô cứu thương khi đến giao lộ với đường Bùi Thị Duyệt thì đèn giao thông đang đỏ, ô tô cứu thương lao qua ngã tư thì bị xe ben loại 15 tấn chở đất đá lao tới tông trúng.
Va chạm cực mạnh khiến xe ben lật giữa đường, ô tô cứu thương lao sang vỉa hè. Vụ tai nạn khiến hai tài xế cùng bác sĩ và một điều dưỡng bị thương.
Ngành đường sắt chính thức mở vé tàu Tết Nhâm Dần 2022 từ ngày 15 tháng 11 và sẽ áp dụng nhiều chính sách giảm giá vé tàu dịp Tết Nhâm Dần, trong đó giảm tới 40%.
Đối với hành khách mua vé cá nhân xa ngày đi tàu.
Cụ thể, từ ngày 20 tháng 1 cho đến hết ngày 13 tháng 2 năm 2022, ngành đường sắt sẽ chạy 8 đôi tàu chính hàng ngày. Ngoài ra còn có 3 đôi tàu chạy tăng cường trong dịp cao điểm.
Theo đó, hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ 10 cho đến 19 ngày được giảm 10%, từ 20 cho đến 29 ngày được giảm 20%, từ 30 cho tới 39 ngày được giảm 30%.
Và từ 40 ngày trở lên sẽ được giảm 40%. Hành khách khi đổi trả vé sẽ chịu mức phí tương đương mức giảm giá. Riêng với vé giảm giá từ 20% trở lên thì sẽ phải đổi trả trước giờ tàu chạy là 72 giờ.
Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ trong những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề tại các công trình trên địa bàn, đặc biệt là hạ tầng giao thông.
Tại các huyện như Minh Long, Sơn Tây, Trà Bồng, Ba Tơ đã xảy ra sạt lở núi gây chia cắt giao thông ở nhiều tuyến đường giao thông. Cầu nước Tun, cầu tràn suối Hy Long thuộc xã Ba Điền, huyện Ba Tơ cũng bị hư hỏng nặng. Hiện chính quyền địa phương đang cắt cử lực lượng chốt chặn tại các điểm sạt lở, không cho người và phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn. Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các địa phương khẩn trương khắc phục, đồng thời theo dõi sát diễn biến của đợt mưa lũ mới, dự báo sẽ rất phức tạp.
Quảng Ngãi khi lượng mưa lên đến hơn 400 mm trong thời điểm từ nay đến ngày 14 tháng 11.
Thưa quý vị, tham gia giao thông trên đường đèo dốc quanh co luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn. Tuy nhiên, vào những thời điểm thời tiết diễn biến thất thường, mưa nhiều như trong thời gian vừa qua lại mang đến một nguy cơ khác, nguy hiểm hơn, đó chính là tình trạng sạt lở đất trên các tuyến quốc lộ tại tỉnh miền núi. Vâng, trước tình hình trên thì lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động triển.

tuy nhiên vào những thời điểm thời tiết diễn biến thất thường mưa nhiều như trong thời gian vừa qua lại mang đến một nguy cơ khác nguy hiểm hơn đó chính là tình trạng sạt lở đất trên các tuyến quốc lộ tại tỉnh biển núi